Sáng nay ngày 6 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ.
Tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 tại phường Ba Láng, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc cử tri phường Ba Láng, quận Cái Răng đề nghị Quốc hội, Chính phủ chỉ đạo xem xét lại khoảng cách đặt.
Ba trạm bot giao thông trên tuyến quốc lộ 1A từ Cần Thơ về Bạc Liêu sao cho phù hợp.
Riêng vị trí trạm BOT tại phường Ba Láng, việc thu phí còn rất cao, ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân tại địa phương.
Cử tri đề nghị Quốc hội, Chính phủ có giải pháp ngăn chặn các tệ nạn xã hội, nhất là việc lộng hành xâm hại tình dục trẻ em như hiện nay.
Về trật tự an toàn giao thông nên đầu tư trang thiết bị theo công nghệ mới như camera giám sát để giải quyết vấn đề vi phạm an toàn giao thông.
Cần có biện pháp giám sát chặt chẽ hơn việc khám chữa bệnh cho người dân có thẻ bảo hiểm y tế.
Nhất là thời gian khám, cấp thuốc chữa bệnh, bảo đảm chất lượng, tránh tình trạng thuốc đặc trị ung thư giả như vừa qua.
Đẩy mạnh hơn nữa công tác phòng chống tham nhũng lãng phí, có biện pháp kỷ luật cứng rắn hơn, nhất là đối với cán bộ, đảng viên, cán bộ chủ chốt các cấp.
Những ý kiến kiến nghị của cử tri đã được các ban ngành và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận thông tin, giải đáp những vấn đề cử tri đặt ra.